Hàng ngày, thành phố Hồ Chí Minh đều tiêu thụ khoảng 800 tấn thịt lợn, trong đó nguồn thịt lợn từ các địa phương chuyển đến chiếm đến.
Nên nguy cơ lây lan là rất lớn. Và để ngăn chặn có hiệu quả dịch tả lợn châu Phi thì hiện nay.
Thành phố đã tăng cường kiểm soát các cửa ngõ ra vào của thành phố. Và sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức thuộc Chi cục Thú y thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng ngày trạm đã kiểm tra từ 40 tới 50 xe chở heo từ các tỉnh đưa vào thành phố tiêu thụ.
Từ hơn 10 ngày nay, thành phố đã huy động thêm lực lượng cảnh sát giao thông, quản lý thị trường.
Lực lượng thanh niên xung phong để hỗ trợ cùng với trạm trong phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức cũng là một trong các cái cửa ngõ mà kiểm soát vận chuyển đối với nguồn heo các tỉnh đi vào thành phố.
Để tăng cường công tác các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả thì trạm cũng tăng cường về kiểm tra giám sát về mặt lâm sàng.
Đối với cái heo mà trình kiểm tra ở trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức trước khi vào thành phố.
Hiện nay thì qua kiểm tra kiểm soát thì không có nguồn heo ở cánh phía Bắc, ở Trình Phúc Kiểm, ở trạm nhập Thủ Đức.
Ở trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức thì hiện nay kiểm tra nguồn chủ yếu là ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Ngoài phun thuốc phòng chống dịch bệnh, trạm còn kiểm tra rất kỹ dấu niêm phong cặp chì từ các trạm thú y cơ sở.
Nơi nguồn thịt heo.
Được xuất đi. Đây là một trong khâu rất quan trọng nhằm tránh các trường hợp gian lận, trà trộn đưa số heo từ các tỉnh phía Bắc chuyển vào.
Mặc dù bệnh dịch tả lợn châu Phi không lây sang người, nhưng mức độ thiệt hại về kinh tế là rất lớn và cũng chưa có thuốc để phòng ngừa.
Do đó, ngoài đẩy mạnh công tác tuyên truyền đối với người dân trong công tác phòng chống dịch.
Thành phố còn kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc thịt heo và khâu giết mổ.
Hiện nay thì đối với cái chợ thì tất cả các nguồn thịt heo chuyển vào là phải có giấy chứng nhận kiểm dịch của Chi cục Thú y các tỉnh.
Hoặc là heo được giết mổ tại Thành phố Hồ Chí Minh thì phải được niêm phong nẹp chì.
Và về phía ban quản lý chợ cũng có bố trí cổng vào, cổng ra và bố trí người chốt chặn kiểm tra ở từng cái cổng vào.
Do đó thì cũng góp phần là hạn chế được cái heo không rõ nguồn gốc nhập vào chợ.
Để tránh dịch bệnh lây lan, người dân và các thương lái cần nâng cao ý thức phòng ngừa.
Tích cực hợp tác với các cơ quan chức năng trong kiểm soát phòng dịch.